Vâng, thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện một bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc đang di chuyển xuống phía Nam.
Khoảng chiều tối và đêm nay, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh dần lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5. Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, có nơi rét đậm.
Từ đêm nay, khu vực phía Đông Bắc Bộ, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Trong đợt không khí lạnh này thì nhiệt độ thấp nhất ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến từ 10 đến 13 độ, khu vực vùng núi phía Bắc từ 7 đến 10 độ, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ.
Ở Bắc Trung Bộ phổ biến từ 13 đến 16 độ. Từ chiều tối nay và ngày mai, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa nhỏ rải rác.